Mưa to kèm sấm sét, hậu quả 6 người đi trên đường bị sét đánh trúng, trong đó có 2 người đã tử vong, 2 người lớn và 2 trẻ nhỏ khác bị thương.
Ngay sau khi phát hiện, người dân bên đường đã đưa 4 người bị thương vào Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh để cấp cứu.
Hiện Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh Nguyễn Văn Đọc và Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh Vũ Thị Thu Thủy đã có mặt tại bệnh viện thăm hỏi, động viên gia đình và chỉ đạo công tác cấp cứu các nạn nhân bị sét đánh.
Trước mắt, tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ 6 triệu đồng cho các gia đình có nạn nhân tử vong và 3 triệu đồng cho các gia đình có nạn nhân bị thương. Nội dung trên cũng đã kết thúc bản tin nhanh ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.